Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với bản tin y tế ngày 19 tháng 3.
Do báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện.
Bản tin hôm nay sẽ có những tin tức đáng chú ý sau đây.
Tìm ra thủ phạm khiến 367 người ngộ độc ở quán cơm gà Trâm Anh Nha Trang.
Bé 2 tháng tuổi suýt tử vong, tổn thương thần kinh vì thói quen rung lắc con nhỏ.
Vừa dùng máy tính vừa sạc, bé trai 8 tuổi bỏng nặng do máy phát nổ.
Ngủ gần máy phát điện, hai người đàn ông bất tỉnh, sùi bọt mép, tiên lượng nặng.
Cứu sống kịp thời mẹ con sản phụ suy thai, dây rốn xoắn nhiều vòng liên tiếp.
Phát hiện ung thư phổi giai đoạn cuối sau khi giảm 6 kg.
Hy hữu, sản phụ đặc biệt nặng 100 kg, nhiều bệnh nền, sinh con nặng 4,6 kg.
Suýt liệt mắt vì nhiễm trùng sau khi bị chó cắn.
Liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm trên địa bàn thành phố Nha.
Trang khiến 367 người phải đi khám và điều trị tại các cơ sở y tế sau khi ăn cơm gà Trâm Anh.
Cơ quan chức năng cho biết đã phát hiện nhiều vi khuẩn gây bệnh có trong các mẫu thức ăn được lấy từ quán cơm này.
Tối ngày 18 tháng 3, Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa công bố thông tin ban đầu.
Về kết quả kiểm nghiệm của Viện Pasteur Nha Trang đối với 19 mẫu thực phẩm.
Mẫu bàn tay, mẫu nước, mẫu bệnh phẩm được lấy vào hai ngày 13 tháng 3 và 15 tháng 3.
Liên quan đến vụ ngộ độc xảy ra ở quán gà Trâm Anh, số 13 Triệu, thành phố Nha Trang.
Theo đó, kết quả xét nghiệm mẫu cơm gà còn lại tại một hộ gia đình cho thấy.
Phần cơm chan sốt trứng dương tính với Salmonella spp và chủng Bacillus cereus sinh độc tố NHE.
Độc tố ruột không ly giải hồng cầu.
Mẫu gà xé dương tính với Salmonella spp và chủng Bacillus cereus sinh độc tố NHE và BHL.
Độc tố ly giải hồng cầu.
Ngoài ra, mẫu hành phi dương tính với chuẩn Salmonella spp.
Bàn tay một người phụ nữ dương tính với tụ cầu vàng.
Bên cạnh đó, mẫu dưa chua bị phát hiện có khuẩn Bacillus cereus, sinh độc tố NHE và BHL.
Kết hợp thông tin điều tra dịch tễ, kết quả kiểm nghiệm mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân.
Và kết quả kiểm nghiệm mẫu thực phẩm, Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa nhận định.
Đây là vụ ngộ độc thực phẩm do vi sinh vật, vi khuẩn Salmonella spp, Bacillus cereus, tụ cầu vàng.
Thống kê của Sở Y tế Khánh Hòa, kể từ ngày 13 đến tối ngày 18 tháng 3.
Tổng số người ngộ độc sau khi ăn cơm gà quán Trâm Anh.
Phải đến các cơ sở y tế để khám và điều trị là 367 người.
Hiện tại 75 người vẫn nằm điều trị, số còn lại đã được xuất viện và nhận đơn thuốc về nhà uống.
Tất cả bệnh nhân đang nằm viện sức khỏe tiến triển tốt và ổn định.
Hội chứng rung lắc là chấn thương não nghiêm trọng xảy ra ở trẻ sơ sinh hoặc trẻ nhỏ khi bị rung lắc mạnh.
Rất nhiều gia đình đã vô tình khiến con mình gặp phải hội chứng này khi đung đưa dỗ dành cho trẻ nín khóc.
Như trường hợp của bệnh nhi 2 tháng tuổi dưới đây.
Trẻ được đưa vào viện cấp cứu trong tình trạng tăng trương lực cơ liên tục, tím môi.
Thoát trước căng phòng, co giật, có dấu hiệu tăng áp lực nội sọ, nguy cơ tử vong rất cao.
Kết quả chụp cộng hưởng từ sọ não, soi đáy mắt cho thấy trẻ tụ máu dưới nhện lều tiểu não hai bên.
Và liềm đại não, phù não lan tỏa các bán cầu não hai bên, kèm xuất huyết võng mạc, phù gai thị, nghi hội chứng rung lắc.
Gia đình bệnh nhi cho biết trước đó 3 ngày trẻ thường quấy khóc nên khi dỗ trẻ, người lớn đung đưa mạnh.
Sau đó trẻ bú ít đi, kém linh hoạt, gia đình mới đưa trẻ vào bệnh viện để cấp cứu.
Chia sẻ về mức độ nguy hiểm của hội chứng rung lắc ở trẻ nhỏ.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Hiếu, phó khoa hồi sức cấp cứu nhi, Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn cho biết.

sau đó trẻ bù ít đi kèm suất huyết võng mạc phù gai thị nghi hội chứng dung lắc ở trẻ nhỏ
thạc sĩ bác sĩ nguyễn trung hiếu phó khoa hội sức cấp cứu nhi bệnh viện đa khoa sanh phôn cho biết
Rộng và cường độ mạnh. Thì cái biểu hiện của tổn thương não do hội chứng rung lắc ở trẻ thì.
bệnh viện đa khoa sanh phôn cho biết trước đó ba ngày trẻ thường quấy khóc nên khi dỗ trẻ người lớn đung đưa mạnh

gây bỏng nặng vùng mặt ngực hai bàn tay tiên lượng nặng
Biết, đơn vị này vừa tiếp nhận một bệnh nhi dùng máy tính vừa sạc thì vật này phát nổ, gây bỏng nặng vùng mặt, ngực, hai bàn tay, tiên lượng nặng. Thông tin từ Bệnh viện Sản Nhi Bắc Giang cho biết, bệnh nhi 8 tuổi nhập viện trong tình trạng đau đớn, vết bỏng sưng nề, tiết dịch, có dấu hiệu nhiễm trùng, tiên lượng nặng.
Người nhà cho biết bé vừa dùng máy tính vừa sạc thì vật này phát nổ, gây bỏng nặng vùng mặt, ngực, hai bàn tay.
Bệnh nhi được chẩn đoán bỏng độ 3, được hồi sức, truyền dịch, tiêm kháng sinh, dùng thuốc giảm đau và theo dõi sát các dấu hiệu sinh tồn.
Tuy nhiên, các bác sĩ dự đoán tình trạng bệnh nhi có thể chuyển nặng, đề nghị chuyển tuyến trung ương điều trị.
Bác sĩ Nguyễn Văn Lâm, người trực tiếp cấp cứu nhận định đây là trường hợp bị bỏng nặng nhất khoa ngoại tiếp nhận.
Từ đầu năm 2024 tới nay, vì liên quan đến vùng mặt, ảnh hưởng thẩm mỹ và các chức năng của trẻ.
Ekip chưa rõ xuất xứ và tình trạng chiếc máy tính xách tay trẻ sử dụng.
Qua đây, người dân cần lưu ý khi sử dụng máy tính xách tay, cần kiểm tra pin có phồng, kênh, biến dạng, to bất thường hay không.
Nếu có các dấu hiệu như vậy, pin có thể đã bị hỏng, dễ phát nổ, không nên sử dụng máy và cần thay thế pin mới, chuyên gia cho hay.
Bên cạnh đó, khi dùng laptop, khi thấy khu vực pin nóng bất thường, người dùng cần tắt máy, tạm thời không sử dụng để pin giảm nhiệt độ, sau đó mới kiểm tra và thay pin mới.
Theo chuyên gia, đa số pin của máy tính xách tay cũ để chất lượng sụt giảm theo thời gian nên cần thay pin mới, thay pin chính hãng ở nơi uy tín chất lượng.
Bệnh viện Đa khoa Thống nhất Đồng Nai vừa thông tin cho biết, sức khỏe của hai bệnh nhân bị ngộ độc khí CO vì ngủ gần máy phát điện đã ổn định, tỉnh táo và có thể xuất viện trong tuần tới.
Hai bệnh nhân là ông NXC và NVC vào ngày 17 tháng 3 theo lời kể của người dân sống cùng khu trọ.
Khoảng 11 giờ, xóm trọ mất điện nên chủ nhà trọ mở máy phát điện để làm việc.
Sau khi đi bán vé số về, hai ông NXC và NVC ăn cơm, tắm rửa và ngủ trưa tại phòng trọ nhỏ, kín, không có cửa sổ, cách vị trí đặt máy phát điện khoảng 6 mét.
Đến 16 giờ cùng ngày, không thấy hai ông dậy đi bán vé số như mọi ngày, chủ nhà trọ đã xuống phòng trọ và phát hiện cả hai người bất tỉnh, sùi bọt mép.
Sau đó hô hoán mọi người đưa vào trung tâm y tế huyện Trảng Bom cấp cứu.
Do tình trạng quá nặng, cả hai được chuyển thẳng đến Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất.
Sau khi tiếp nhận, các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất đã hội chẩn và chỉ định điều trị oxy cao áp cho hai trường hợp trên.
Đây là phương pháp đặc hiệu điều trị cho người bị ngộ độc khí co.
Thông tin về mức độ nguy hiểm của khí CO, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên, giám đốc Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Và cái khí CO là khí carbon monoxide là một khí rất là độc.
Và cái việc ngộ độc nó sẽ mức độ tổn thương ban đầu và về sau ấy nó sẽ phụ thuộc vào rất nhiều vấn đề.
Và vấn đề về nồng độ khí CO trong thời gian trong không khí tiếp xúc, rồi thời gian tiếp xúc, rồi đặc điểm của từng cơ thể, tuổi tác, bệnh lý nền, vân vân.
Và đặc biệt là những dấu hiệu cho thấy là nếu mà bệnh nhân ban đầu có dấu hiệu mất ý thức, rối loạn ý thức ban đầu hoặc bất tỉnh.
Hoặc là bất kỳ một dấu hiệu nào đó gợi.
Ý là có tổn thương một cơ quan nào đó trong cơ thể mà hiện nay là phổ biến nhất là tổn thương não rồi tổn thương tim.
Mà có thể hoặc là các tổn thương các cơ quan khác nhau.
Bất cứ khi có một dấu hiệu nào đó về sự tổn thương một chỗ nào đó trong cơ thể.
Thì tiên lượng sau này bệnh nhân nguy cơ rất cao sẽ có biến chứng về tâm thần thần kinh.
Kể cả về tim mạch cũng có thể bị biến chứng về sau này được.
Theo khuyến cáo, không nên để máy phát điện ngay trong phòng sinh hoạt, cần đặt ở ngoài sân, chỗ thoáng khí rồi dẫn dây vào nhà.
Đối với nhà không có sân vườn, phải chọn nơi rộng, thoáng để đặt máy.
Trong phòng sinh hoạt cũng phải đảm bảo có nhiều dưỡng khí để không ảnh hưởng xấu đến sức khỏe của mọi người.
Máy phát điện cũ, kém chất lượng thì lượng khí xả càng lớn vì nhiều nhiên liệu không được đốt cháy hoàn toàn và chỗ còn thừa sẽ trở thành khí độc.
Vì vậy, khi mua máy phát điện, các gia đình nên chọn loại có hiệu suất biến đổi năng lượng cao để tiêu thụ tốt số xăng dầu đưa vào.
Biến nó thành điện thay vì khí thải độc hại.
Xoắn dây rốn là một trong những biến chứng thai kỳ nguy hiểm.
Khi số lượng vòng xoắn vượt khỏi giới hạn chịu lực của dây rốn, lực chèn ép dây rốn sẽ gây ra tình trạng thiếu oxy và dưỡng chất cho thai nhi, sẽ dẫn đến tình trạng chết lưu.
Trung tâm Y tế huyện Phù Ninh, Phú Thọ mới đây đã kịp thời cấp cứu cho thai phụ có dấu hiệu suy thai do dây rốn xoắn nhiều vòng liên tiếp.
Thông tin từ Trung tâm Y tế huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ cho biết, nơi đây vừa tiếp nhận sản phụ 20 tuổi, nhập viện trong tình trạng chuyển dạ, con lần 2 có sẹo mổ cũ, thai 38 tuần một ngày.
Sau khi thăm khám và làm các cận lâm sàng cần thiết, qua siêu âm có hình ảnh xoắn dây rốn.
Theo dõi tim thai liên tục bằng monitor phát hiện tim thai giảm đột ngột.
Các bác sĩ đã nhanh chóng tiến hành hội trần và mổ lấy thai khẩn cấp.
Sau 1 giờ, ca phẫu thuật đã thành công, bé gái có cân nặng 3,2 kg đã chào đời an toàn.